Chồng đã sát hại người vợ đang mang thai và con nhỏ 4 tuổi rồi treo cổ tự sát. Các nạn nhân được xác định là vợ chồng anh Trần Văn Cường, chị Phạm Thị Hằng cùng quê tỉnh Thanh Hóa và con gái Trần Kim Phượng 4 tuổi.
Như INTV đã đưa tin, vào sáng ngày 27 tháng 5, một đồng nghiệp gọi điện thoại cho anh Cường rủ đi làm nhưng không liên lạc được nên đến phòng trọ để kiểm tra thì phát hiện chị Hằng và bé Phượng nằm bất động trên giường, anh Cường trong tư thế treo cổ, cửa phòng bị khóa bên trong.
Theo người nhà các nạn nhân thì gần đây giữa anh Cường và chị Hằng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn to tiếng về chuyện tiền bạc, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Không quen biết và cũng không có mâu thuẫn gì, tuy nhiên chỉ vì bênh vực bạn, một thanh niên đã ra tay đánh gây thương tích cho nạn nhân 41%, vụ việc vừa xảy ra tại tỉnh Kiên Giang.
Sáng nay, sau khi có kết luận giám định tỷ lệ thương tật, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Dương Hồng Tân sinh năm 2001, trú tại xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 2, sau khi.
Nhậu xong, Tân với bạn là Nguyễn Văn Cá Đen, chú cùng địa phương, rủ nhau chơi pizza tại nhà người quen ở cùng xóm thì gặp Nguyễn Văn Lập sinh năm 2004, chú cùng xã đang chơi pizza tại đây.
Do có mâu thuẫn từ trước nên khi vừa gặp nhau, Cá Đen và Lập đã xông vào ẩu đả.
Lúc đó thay vì can ngăn bạn mình đánh nhau thì Tân lại bênh vực bạn, dùng cây gậy pizza xông đến đánh vào đầu Lập gây thương tích cho nạn nhân 41.
Bất mãn về đền bù, giải tỏa đất đai.
Lê Quốc Bình sinh năm 1974, trú tại thành phố.
Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã sinh lòng thù hận, chuẩn bị vũ khí, giáp tâm thực hiện ý đồ khủng bố chống chính quyền nhân dân.
Song mưu đồ đó chưa kịp thực hiện thì đã bị lực lượng công an sớm điều tra, ngăn chặn kịp thời.
Vào sáng qua, sau gần 9 tháng kể từ khi bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Lê Quốc Bình đã truy tố, đưa ra xét xử công khai về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng vào ngày 29 tháng 8 năm 2018, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên bắt giữ Lê Quốc Bình khi đối tượng này từ Campuchia vượt biên về nước.
Mang theo nhiều vũ khí tài liệu, hoạt động khủng bố phá hoại. Khám xét trong người nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng quân dụng, 7 súng hơi, 500 viên đạn súng ngắn và hàng trăm viên đạn.
Lê Quốc Bình thông qua Facebook kêu gọi người dân biểu tình.
Nếu chính quyền có can thiệp thì đối tượng sẽ sử dụng số vũ khí đã chuẩn bị nổ súng bắn trả.
Để thực hiện được điều đó thì Bình đi sang Campuchia mua một khẩu súng ngắn và cùng với 500 viên đạn để về Việt Nam.
Tuy nhiên khi trên đường về thì đã bị lực lượng an ninh của tỉnh Bình Định ngăn chặn kịp thời.
Do đó là Bình chưa thực hiện được hành vi. Nếu như không ngăn chặn kịp thời có thể là gây ra hậu quả vô cùng lớn đối với vụ án.
Chỉ vì bất mãn với chính sách đền bù.
Mà Lê Quốc Bình lên mạng xã hội tỏ thái độ bất cần.
Lập tức đã bị các đối tượng thù địch đầu độc, tiêm nhiễm tư tưởng chống đối chính quyền và xúi giục đối tượng hiện thực hóa bằng hành động bạo lực nguy hiểm.
Lê Quốc Bình đã thừa nhận hành vi phạm tội và xin nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Nói chung là bị cáo thấy sai. Thưa hội đồng xét xử, bị cáo không biết nói gì, bị cáo không có gì để nói.
Tuyên bố bị cáo Lê Quốc Bình phạm tội.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và khủng bố nhằm chống chính quyền dân.
Áp dụng điểm B, G khoản 2 điều 304, khoản 5 điều 113, điểm S khoản 1 khoản 2 điều 51, điều 55.
Xử phạt bị cáo Lê Quốc Bình 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, 1 năm tù về tội khủng bố nhằm chống chính quyền dân.
Tổng hợp hình phạt bị cáo phải chịu cho cả hai tội là 6.
Năm tù. 6.
Năm tù là cái giá mà Lê Quốc Bình phải trả cho hành vi phạm tội.
Đây cũng là bài học cho những kẻ có âm mưu chống phá Đảng, nhà nước, phủ nhận những thành quả to lớn của cả dân tộc đã cùng xây dựng nên.
Trên địa bàn thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định vừa liên tiếp xảy ra hai vụ cướp tài sản.
Nạn nhân là hai thiếu nữ ngoài 20 tuổi đi một mình ngoài đường vắng vào thời điểm 1 giờ sáng và đã bị một nam thanh niên uy hiếp bằng dao nhọn cướp tài sản.
Tuy nhiên bị hại đã không trình báo cơ quan công an.
Rất may, qua công tác trinh sát nắm địa bàn, công an thành phố Nam Định đã phát hiện vụ việc, vận động bị hại trình báo và kịp thời xác minh, bắt giữ đối tượng gây án khi đang tìm cách bỏ trốn.
Thông qua tuần tra ban đêm kết hợp nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã nhanh chóng xác định, bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Tiến Lộc, trú tại phường Vị Xuyên, thành phố Nam Định.
Lộc chưa có tiền án tiền sự và hiện đang là sinh viên của một trường đại học trên địa bàn thành phố Nam Định.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, cơ quan công an thu giữ một số tài sản Lộc cướp được của nữ nạn nhân và chiếc xe máy là phương tiện đi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Tiến Lộc đã khai nhận hành vi phạm tội và cho biết số tiền cướp được dùng để ăn nhậu và tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Nam Định đã khởi tố Nguyễn Tiến Lộc về tội cướp tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh về tội cướp tài sản.
Đây là hai đối tượng dùng hung khí cướp số tiền gần 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây ở xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất vào ngày 7 tháng 2 năm 2019, tức ngày mùng 3 Tết.
Theo hồ sơ vụ án, Nam và Tuấn Anh đều là nhân viên trạm thu phí nhưng đã nghỉ việc.
Để thực hiện vụ cướp, đầu năm 2019, cả hai hẹn nhau lên kế hoạch và mua các dụng cụ gây án.
Khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 2, hai đối tượng đã dùng súng và dao vào khống chế nhân viên trạm thu phí lúc giao ca nhận tiền.
Rồi cướp đi số tiền 2,2 tỷ đồng.
Sau đó cả hai tẩu thoát.
Trong đó, Nam đã mang phần lớn số tiền cướp được đi gửi một số người quen ở Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh.
Số tiền cướp được còn lại, Nam mua 10 lượng vàng và tiêu xài cá nhân trong quá trình lẩn trốn.
Đến 23 giờ cùng ngày, khi cả hai hẹn gặp nhau tại khu vực ga Sài Gòn để chia tiền và tiếp tục chạy trốn.
Thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ.
Lợi dụng sự sơ hở trong công tác quản lý sử dụng máy POS của các ngân hàng thương mại.
Nhóm đối tượng người Việt Nam ở nhiều tỉnh thành khác nhau đã cấu kết với các đối tượng người nước ngoài.
Sử dụng thông tin thẻ ngân hàng của người nước ngoài rút chiếm đoạt tiền của chủ thẻ.
Với phương thức thông qua các doanh nghiệp mà ngân hàng ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thanh toán thẻ POS.
Các đối tượng rút tiền về tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp, lập khống.
Chứng từ để hợp lý hóa và sau đó tiếp tục rút tiền từ ngân hàng.
Trong vụ án này, các đối tượng đã rút và chiếm đoạt được tổng số tiền trên 5,4 tỷ đồng.
Từ hai ngân hàng tại tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ninh. Tháng 6 năm.
Năm 2018, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận đơn trình báo.
Của một ngân hàng thương mại trên địa bàn thành phố Hạ Long tố cáo công ty cổ phần du lịch.
Và Thương mại Quốc tế Thiên Cung do Nguyễn Đức Đông làm giám đốc đã thực hiện các giao dịch rút tiền.
Bằng hình thức thanh toán không dùng thẻ, mô tô, chiếm đoạt 2,7 tỷ đồng.
Tài liệu điều tra ban đầu xác định Đông cùng các đối tượng khác đã thực hiện giao dịch.
Giao dịch gian lận qua dịch vụ thanh toán mô tô, rút chiếm đoạt hơn 2,3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ngân hàng kịp thời phát hiện phong tỏa hơn 500 triệu đồng mà các đối tượng chưa kịp rút.
Căn cứ tài liệu trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với 9 bị can, trong đó có Phạm Thị Hương.
Sinh năm 1971, trú tại Hà Nội; Nguyễn Đức Đông, sinh năm 1971, giám đốc công ty cổ phần du lịch.
Và Thương mại Quốc tế Thiên Cung và Chan Sok, sinh năm 1970, quốc tịch Campuchia.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, thiết bị điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản. Qua mạng xã hội Viber hoặc là Facebook thì có quen một số người ở nước ngoài.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn